Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Ghi, Bình Thuận tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra vụ phát hiện hai thiếu nữ nằm bất động trên bờ biển tại thị xã La Ghi, Bình Thuận.
Trong đó thì một em tử vong khi được phát hiện, còn một em thì nguy kịch đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Theo đó, vị trí phát hiện hai em nữ cách bãi tắm Đồ Dương, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Khoảng 300 mét. Khu vực này vắng vẻ, không có nhà dân.
Nhận được tin báo, công an đã đến hiện trường và xác định một em nữ đã tử vong.
Em nữ còn lại vẫn còn thở nên đưa đến bệnh viện đa khoa khu vực La Ghi cấp cứu.
Bước đầu xác định em nữ tử vong tên Tuyết, sinh năm 2005, ngụ tại địa phương.
Bé gái đang được cấp cứu tên Quỳnh.
Thi thể em Tuyết sau đó được đưa đi để phục vụ công tác khám nghiệm tử thi.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.